Ban An toàn giao thông tỉnh Lâm Đồng đã trao bằng khen của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Và phần thưởng 10 triệu đồng cho anh Phan Văn Bắc.
Cùng với đó, Ủy ban nhân dân huyện Đạ Huoai, tỉnh Lâm Đồng, Ủy ban nhân dân xã Đạ Huoai.
Và một số cơ quan, đơn vị đã khen thưởng, ghi nhận hành động dũng cảm, nhanh trí của anh Bắc.
Trong tình huống cứu xe khách chở 30 người đang mất phanh, lao nhanh xuống đèo. Theo kinh nghiệm của em thì có hàng thì cái xe, cái trọng lượng của xe hàng có thể khả năng cái xe khách thì khoảng cỡ cả khách cả người khoảng mấy tấn thôi. Thì xe em cả khách hàng khoảng 2-3 tấn thì có khả năng là một phần nào đó bớt lại được cái tốc độ của cái xe phía sau lại được. Khi đưa va chạm vô thì em biết xe nó mất thắng nên em dìu từ đó xuống.
Cùng ngày, đồng chí Trương Quang Nghĩa, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Giao thông Vận tải.
Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã có thư khen ngợi và bày tỏ sự cảm phục.
Đối với quyết định thông minh, dũng cảm và hành động cao đẹp.
của đồng chí trương quang nghĩa
Đồng thời, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia và Bộ Giao thông Vận tải cũng có văn bản đề nghị.
Thủ tướng Chính phủ tặng bằng khen cho anh Bắc vì đã có hành động đặc biệt dũng cảm.
Trong việc giúp lái xe và hành khách biển kiểm soát 53 N 2824 thoát khỏi tai nạn thảm khốc.
Trên đèo Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
đồng thời ủy ban an toàn giao thông quốc gia đã có thư khen ngợi và bày tỏ sự cảm phúc
đối với quyết định thông minh dũng cảm và hành động cao đẹp của đồng chí trương quang nghĩa
Xe tải ra trước đầu xe khách, hãm phanh chậm và dìu xe khách xuống hết đèo.
Bảo đảm an toàn cho 30 người trên xe khách.